Dũng cảm quên mình cùng con trai chèo thuyền cứu 15 người vượt dòng lũ xiết trong tháng 10 năm 2000.
Anh Hoàng Văn Tâm ở xã Phù Hóa, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình là tấm gương sáng được nhân dân địa phương cảm phục và biết ơn.
Trong những ngày Tết cổ truyền sắp đến, nhiều người được cha con anh Tâm cứu sống đã tới thăm hỏi chúc Tết gia đình ân nhân.
Tạo nên nét đẹp thấm đẫm tình người nơi vùng lũ Quảng Bình khi xuân về Tết đến.
Người đàn ông này là Hoàng Văn Tâm ở xã Phù Hóa, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Đã nhiều thế hệ, gia đình anh gắn chặt với sông nước, với những chiếc thuyền này.
Dù chỉ là chiếc thuyền cũ, nhưng anh Tâm đã cùng nó cứu cả hàng chục người trong mưa lũ nhiều năm qua.
Cứ mỗi dịp Tết đến xuân về, không khí gia đình anh Tâm luôn tươi vui, rộn ràng khi được người dân trong xã đến thăm hỏi, động viên.
Bà con thì sang nhà thăm hỏi gia đình thì cảm thấy trong nhà lương tâm của tôi thì cũng rất là phấn khởi. Từ mình đi giúp họ cho mình không nghĩ cái chuyện là cái phần sau là để họ đi thăm hỏi mình.
Nhưng mình cảm thấy là chỗ bà con các mẹ, các ô mà sang được tận nhà thì cũng rất là mừng.
Còn đây là ba mẹ con chị Thùy.
Nếu như ngày 14 tháng 10 năm 2016 vừa qua, không có cha con anh Hoàng Văn Tâm dũng cảm chèo thuyền ra cứu cả gia đình.
Trong lúc lũ dâng cao thì chưa chắc giờ này gia đình chị bình yên hạnh phúc như vậy.
Nhân ngày cuối cùng của năm cũ 2016, mẹ con chị Thùy.
Cùng nhiều người dân được cứu trong lũ đã tới nhà ân nhân để cảm tạ nghĩa cử cứu người của bố con anh Tâm.
Hôm nay là nhân dịp năm mới.
Gia đình em và một số gia đình khác đến cảm ơn gia đình anh Tâm.
Đã cứu giúp gia đình em và một số gia đình khác trong hai trận lũ.
Cùng trong năm mới này, em chúc cho gia đình anh Tâm dồi dào sức khỏe, làm ăn gặp nhiều may mắn.
Trong khi cuộc sống của bà con.
Còn khó khăn thì những nụ cười rạng rỡ như thế này quả thật đáng quý.
Nó đến không phải từ một niềm vui vật chất mà được xuất phát từ lòng quả cảm.
Từ tình làng nghĩa xóm. Và Tết này, những nụ cười kia hẳn sẽ còn xuất hiện rất nhiều.
Ở các hộ gia đình đã may mắn thoát nạn trong cơn lũ kép vừa qua tại tỉnh Quảng Bình.